Chào và cảm ơn quý vị khán giả đang theo dõi bản tin Nhật ký an ninh ngày 13 tháng 10 của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu là những nội dung nổi bật sẽ có trong bản tin tối nay. Công an tỉnh Quảng Ninh thông tin vụ việc phát hiện các thỏi nghi thuốc nổ cài đặt trong cây ATM tại phường Yên Thanh, thành phố.
Uông Bí. Bố trí lực lượng chuyên trách bảo đảm an ninh trật tự tại địa bàn nông thôn là chủ trương cần thiết trong bối cảnh hiện nay.
Việt Nam là một trong những quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề của thiên tai.
Theo dự báo, đến năm 2030, Việt Nam sẽ có thể bị thiệt hại từ 3 đến 5% GDP vì những thảm họa thiên nhiên.
Trong phần tin quốc tế, Liên Hợp Quốc bỏ phiếu bầu 18 thành viên mới của Hội đồng Nhân quyền.
Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay tại Hà Nội, Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam đã tổ chức Đại hội đại biểu người Công giáo Việt Nam xây dựng và bảo vệ Tổ quốc lần thứ 7, nhiệm kỳ.
Tham dự đại hội có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng hơn 400 đại biểu chính thức là linh mục, tu sĩ, giáo dân tiêu biểu.
Theo báo cáo, trong 5 năm qua.
Phong trào thi đua yêu nước trong đồng bào Công giáo tiếp tục được duy trì và phát triển.
Nhiều mô hình hay, cách làm tốt cùng với nhiều tấm gương điển hình tiên tiến xuất sắc trong lao động sản xuất.
Chấp hành tốt các chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật nhà nước.
Đã góp phần quan trọng vào việc thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ kinh tế xã hội.
Giữ vững quốc phòng an ninh của đất nước, xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
dự kiến trong nhiệm kỳ hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi ba
Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam sẽ tiếp tục phát huy những giá trị truyền thống tốt đẹp đã có.
Đồng thời đưa ra các giải pháp cụ thể để thực hiện đường hướng đồng hành.
Hiệp thông phục vụ trong hoạt động của Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa theo lời mời của Bộ trưởng Bộ Công an Trung Quốc Triệu Khắc Trí.
Và đồng chủ trì Hội nghị hợp tác phòng chống tội phạm lần thứ 6 Việt Nam Trung Quốc.
Tại thành phố Đại Liên, tỉnh Liêu Ninh, ngày.
Hôm nay, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam đã tiếp đồng chí Vương Đại Vĩ.
Phó Chủ tịch Ubnd kiêm Giám đốc Công an tỉnh Liêu Ninh.
Đồng chí Vương Đại Vĩ nhiệt liệt chào mừng, đánh giá cao chuyến thăm Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Và đồng chủ trì Hội nghị hợp tác phòng chống tội phạm lần thứ 6 Việt Nam Trung Quốc.
Của Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm dành thời gian tiếp, bày tỏ mong muốn trên cương vị của mình.
Bộ trưởng Tô Lâm tiếp tục quan tâm, chỉ đạo, tạo điều kiện để Công an tỉnh Liêu Ninh.
Tăng cường hợp tác với công an các đơn vị địa phương của Việt Nam.
Nhất là trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Chúc mừng những thành tựu mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Liêu Ninh.
Đã giành được trong sự nghiệp cải cách mở cửa 40 năm qua.
Dưới sự lãnh đạo của Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ mong muốn với thế mạnh và tiềm năng hiện có.
Liêu Ninh sẽ thúc đẩy hợp tác kinh tế thương mại, du lịch, đầu tư, khoa học kỹ thuật và an ninh.
Thực thi pháp luật với các bộ ngành địa phương của Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, Công an tỉnh Liêu Ninh tăng cường hợp tác với Việt Nam.
Trên tất cả các lĩnh vực như trao đổi đoàn nhằm chia sẻ, trao đổi kinh nghiệm công tác.
Thông tin nghiệp vụ, tăng cường phối hợp phòng ngừa, đấu tranh tội phạm lừa đảo viễn thông.
Chống khủng bố, tội phạm ma túy, mua bán người, truy nã và quản lý giao thông đô thị.
Bảo hộ công dân, doanh nghiệp nước này ở nước kia, hỗ trợ tập huấn, đào tạo cán bộ.
Tổ chức các hội thảo chuyên đề về phòng chống tội phạm.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam đã tới thăm.
Trung tâm Quy hoạch thành phố Đại Liên, thăm Cục Công an thành phố Đại Liên.
Trung tâm Chỉ huy Cảnh sát Giao thông Đại Liên và đồn Cảnh sát Quế Lâm, thành phố Đại Liên.
Thưa quý vị và các bạn, những vấn đề về an ninh trật tự ở nông thôn Việt Nam hiện nay.
Đang đặt ra rất nhiều khó khăn và thách thức đối với lực lượng bảo đảm an ninh trật tự cơ sở.
Trong khi lực lượng bán chuyên trách được giao nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự tại địa bàn nông thôn.
Là công an xã lại đang bộc lộ nhiều mặt hạn chế về trình độ và năng lực chuyên môn.
Chính vì vậy, việc bố trí lực lượng chuyên trách, chính quy hóa lực lượng công an xã.
Trong thời điểm hiện nay là điều cần thiết và hợp lý.
Mới đây, Hội thảo khoa học về bố trí lực lượng chuyên trách bảo đảm an ninh trật tự.
Tại địa bàn nông thôn, kinh nghiệm thế giới và Việt Nam đã đưa ra một cái nhìn tổng quan.
Về việc tổ chức lực lượng của quốc tế trong bố trí sử dụng lực lượng chuyên trách.
Bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở.
Và đây là những bài học kinh nghiệm mà Việt Nam cần phải rút ra.
Trong công tác xây dựng lực lượng công an chính quy phụ trách địa bàn nông thôn tại Việt Nam.
Quốc gia điển hình của việc bố trí công an, cảnh sát chính quy ở nông thôn là Nhật Bản.
Chính phủ Nhật Bản đã bố trí lực lượng chính quy rất sát và gần dân.
Năm 2017, toàn Nhật Bản có trên 64.000 trạm cảnh sát ở nông thôn, trực thuộc các đồn cảnh sát.
Và được bố trí từ 3 đến 5 cảnh sát chính quy.
Ở Nhật thì họ có cái hệ thống cảnh sát ở trung ương và cảnh sát ở cơ sở.
Cảnh sát cơ sở người ta gọi là cảnh sát cộng đồng.
thì lực lượng cảnh sát ở cơ sở gọi là cảnh sát cộng đồng
thì lực lượng cảnh sát ở cơ sở gọi là chịu cái sự quản lý về mặt nghiệp vụ của lực lượng cảnh sát ở trung ương
Tức là họ sẽ tổ chức chỉ đạo từ trên xuống dưới.
Và cái đặc điểm của lực lượng cảnh sát ở cơ sở thì họ có sự gắn kết rất chặt chẽ với cộng đồng dân cư ở đó.
Và khi đó thì nó, tức là khi thực hiện công việc nó sẽ hiệu quả rất nhiều.
Nhưng quan trọng là lực lượng ở địa phương của họ là được chịu sự chỉ đạo chặt chẽ trực tiếp từ trung ương.
Cho nên là nó hoạt động hiệu quả.
Kinh nghiệm của Nhật Bản đã được nhiều nước ở châu Á nghiên cứu học tập với việc bố trí 100% công an cảnh sát chính quy tại địa bàn nông thôn.
Như Trung Quốc từ năm 1982 đã thành lập cảnh sát nông thôn.
Campuchia khi cải cách ngành công an đã chính quy hóa 100% công an ở nông thôn.
Hay tại Lào cũng đã thành lập công an bản chính quy tại nông thôn.
Còn tại một số nước châu Âu, châu Mỹ như Pháp, Bỉ đều bố trí các lực lượng bảo vệ an ninh trật.

Góp phần bảo vệ vững chắc an ninh trật tự quốc gia. Đối với Việt Nam chúng ta thì các cái nước lân cận láng giềng chúng ta tương đối tương đồng về các cái điều kiện, ví dụ như đối với Trung Quốc, chúng ta cũng nên nghiên

Tại Việt Nam hiện nay, nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở giao cho công an cấp xã đảm nhiệm.
Bao gồm công an phường, công an xã, thị trấn, đồn và trạm công an.
Trong đó, việc đảm bảo an ninh trật tự ở địa bàn nông thôn chủ yếu do lực lượng công an xã đảm nhiệm với trên 9.000 xã.
Tuy nhiên theo quy định, địa vị pháp lý của công an xã chưa được quy định thống nhất.
Vừa trực thuộc hệ thống tổ chức công an nhân dân nhưng lại là lực lượng vũ trang bán chuyên trách.
Việc thiếu về số lượng và chưa được đào tạo bồi dưỡng nghiệp vụ kịp thời.
Thiếu trang thiết bị, công cụ hỗ trợ và chế độ chính sách đã dẫn tới nhiều khó khăn trong hoạt động của lực lượng công an xã tại cơ sở.
Vì vậy, nhiều ý kiến cho rằng từ việc nghiên cứu mô hình tổ chức lực lượng đảm bảo an ninh trật tự của một số nước trên thế giới.
Thì thực tiễn Việt Nam, việc triển khai bố trí lực lượng công an chính quy tại địa bàn nông thôn là hết sức cần thiết.

vì vậy nhiều ý kiến cho rằng từ việc nghiên cứu mô hình tổ chức lực lượng công an chính quyền
Để có cái nhìn tổng quan hơn về mô hình tổ chức lực lượng bảo đảm an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc trao đổi với Thiếu tá Olivier Lefebvre.
Tùy viên cảnh sát Pháp tại Việt Nam về mô hình công an xã tại Cộng hòa Pháp.
Đây là mô hình đang được triển khai xây dựng và có nhiều bài học kinh nghiệm đối với Việt Nam.
Khi triển khai thực hiện việc bố trí lực lượng chuyên trách bảo đảm an ninh trật tự ở địa bàn nông thôn hiện nay.
Xin được cảm ơn ông đã nhận lời mời tham gia cuộc trò chuyện ngày hôm nay với truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa ông, vì sao lực lượng công an xã lại được xác định là một trong ba lực lượng quan trọng của nước Cộng hòa Pháp?
Cảm ơn các bạn đã tổ chức buổi phỏng vấn hôm nay. Tôi xin trả lời câu hỏi đầu tiên của các bạn.
Thì quả thực là cái sự hình thành của lực lượng công an xã nó xuất phát từ một cái nhu cầu của người dân.
Khi thấy rằng là trước những cái nguy cơ không an toàn thì họ mong muốn có một cái lực lượng cảnh sát ở cấp xã.
Để bảo đảm cho cái sự an toàn của mình.
Hơn nữa là phần lớn người dân ở cấp địa phương cũng như là các cán bộ dân cử.
Thì thấy rằng là khi hình thành một cái đội ngũ công an cấp xã như vậy.
Thì là một lực lượng bảo đảm an ninh, nhưng nó lại rất là gần gũi với người dân địa phương.
Đáp ứng được những cái điều kiện, những cái đòi hỏi, những cái nhu cầu mang tính đặc thù của địa phương.
Vì vậy, họ thấy rằng đây là một lực lượng hết sức là hữu ích.
Mặc dù là đương nhiên là khi tổ chức một lực lượng như thế này thì đòi hỏi chi phí.
Cũng như là công tác tổ chức cũng không phải là đơn giản.
Nhưng mà họ vẫn sẵn sàng hình thành cái lực lượng này.
Và lực lượng đó đã tồn tại trong suốt một thời kỳ dài. Police municipale.
Tại nước Pháp, trong quá trình xây dựng mô hình tổ chức biên chế, trang thiết bị phương tiện cũng như.
Công tác đào tạo tuyển dụng đối với lực lượng công an xã.
Thì đã gặp phải những khó khăn thách thức như thế nào?
Police municipale effectue au quotidien plusieurs missions de police administrative. Thách thức mà hiện tại lực lượng công an cấp xã đang phải đương đầu. Ces missions sont directement liées à
Thì tôi nghĩ rằng là cái đó nó cũng có liên quan đến cái sự biến chuyển trong xã hội.
Thì trong một cái bối cảnh như vậy thì tôi thấy rằng là những thách thức trước mắt.
Mà lực lượng công an cấp xã đặt ra.
Thứ nhất là về vấn đề đào tạo.
Bây giờ chúng ta khi mà các cảnh sát phải đương đầu với những cái vấn đề.
Nhiều khi nó cũng không phải chỉ là giải quyết những vấn đề của địa phương.
Mà phải giải quyết cả những vấn đề chống tội phạm như là lực lượng quân cảnh.
Hay là nhiên liệu cảnh sát quốc gia.
Vậy thì vấn đề đào tạo.
Cho lực lượng công an xã sẽ như thế nào.
Vấn đề thứ hai nữa là vấn đề trang thiết bị cho lực lượng công an xã.
Về thông thường mà nói thì là công an xã là không được trang bị vũ khí.
Và như vậy là họ không có khả năng trấn áp tội phạm như là lực lượng cảnh sát quốc gia.
Thì bây giờ có rất là nhiều câu hỏi đặt ra là.
Vậy thì có nên trang bị cho lực lượng công an xã như là lực lượng cảnh sát quốc gia hay không?
Và cho đến hiện tại thì vấn đề này vẫn chưa được có một cái câu trả lời dứt khoát ở Pháp. De sa police municipale par le maire.
Nếu Việt Nam xây dựng lực lượng công an chính quy phụ trách địa bàn nông thôn.
Thì theo ông, những bài học kinh nghiệm nào từ mô hình công an xã của Pháp?
Mà Việt Nam có thể rút ra trong quá trình triển khai thực hiện?
Công an xã đã tồn tại từ rất lâu ở Pháp rồi.
Tuy nhiên là ngay đến ngày nay là cái mô hình của nó như thế nào.
Vẫn còn nhiều vấn đề phải bàn cãi. Les questions se posent
Ngay ở Pháp mà chúng tôi cũng chưa là rõ ràng.
Và đương nhiên là tùy theo cái sự lựa chọn mô hình cảnh sát như thế nào.
Thì chúng ta có những.

Nó cũng rất là khác nhau.
Vì vậy là việc Việt Nam lựa chọn là mô hình công an xã là chính quy.
Nhưng mà cái mô hình chính quy đó nó có cái đặc thù như thế nào?
Thì nó cũng sẽ quyết định đến việc là nó có thể học tập hay chia sẻ gì từ mô hình của Pháp.
Ví dụ như ta thấy rằng là lực lượng công an xã.
Có thể là một cái lực lượng bổ sung nó khác biệt với lực lượng cảnh sát quốc gia.
và trong trường hợp đó thì nó phải đi theo mô hình khác
Hay có những trường hợp thì người ta nghĩ rằng là lực lượng cảnh sát, công an.
Của cấp xã.
Như là một.
Cánh tay nối dài của lực lượng cảnh sát quốc gia.
Bởi vì trong một số khu vực thì lực lượng cảnh sát quốc gia chưa đủ hiện diện.
Để có thể đảm bảo an ninh của khu vực đó.
Thì khi đó câu chuyện nó lại là hoàn toàn khác.
Vì vậy là quả thực là nó phải tùy thuộc vào việc là mình lựa chọn cái hướng đi như thế nào.
Thì chúng ta mới có được những cái quyết sách.
Les mêmes missions que la police nationale. Vâng, xin được cảm ơn ông về cuộc trò chuyện ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, vào khoảng 8 giờ 45 phút ngày hôm nay.
Tổ công tác của phòng giao dịch Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Hà Nội SHB.
Chi nhánh Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh, gồm 5 nhân viên đến để mở két nạp tiền.
Vào hai cây ATM số 7 và số 8 đặt bên hông nhà CT1 trung cư tập thể 9 tầng.
Của công ty than Nam Mẫu, phường Yên Thanh, thành phố Uông Bí.
Đã phát hiện trong cây ATM số 7 có một số thỏi hình trụ dài khoảng 20 cm.
Nghi là thuốc nổ nên đã cấp báo đến bảo vệ trung cư và cơ quan công an.
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã trực tiếp chỉ đạo công an thành phố Uông Bí.
Và các đơn vị nghiệp vụ nhanh chóng huy động lực lượng đến bảo vệ, phong tỏa hiện trường.
Bố trí phương án phòng ngừa cháy nổ, cảnh báo và di rời một số hộ dân ra khỏi hiện trường.
Công an tỉnh Quảng Ninh phối hợp với Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh.
Tổ chức kiểm tra khám nghiệm tại hai cây ATM đã phát hiện tháo gỡ.
Vô hiệu hóa và thu giữ 10 thỏi nghi là thuốc nổ.
Tại cây ATM số 7 có 6 thỏi, cây ATM số 8 có 4 thỏi, tổng trọng lượng là khoảng 2 kg.
Quá trình tháo gỡ vô hiệu hóa 10 thỏi nghi là thuốc nổ trên đã được bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Hiện nay công an tỉnh Quảng Ninh đang chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ và công an thành phố Uông Bí.
Tập trung tiến hành các biện pháp xác minh, điều tra làm rõ vụ việc.
Cư dân trung cư hoảng hốt sau tiếng nổ, một người phụ nữ và một bảo vệ của tòa nhà bị thương.
Vụ việc trên vừa mới xảy ra vào khoảng 2 giờ chiều nay tại khu trung cư VOV.
Thuộc phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Theo nhân chứng tại hiện trường, một người đàn ông đi ô tô đến tìm gặp người vợ đã ly thân.
Đang ở thuê tại đây. Trong lúc cả hai nói chuyện tại khu vực trước sảnh tòa CT2 C2.
Cả hai đã xảy ra mâu thuẫn, người chồng kéo người vợ vào ô tô nhưng không được.
Ngay sau đó thì có tiếng nổ phát ra, người phụ nữ bị thương và một nhân viên bảo vệ của tòa nhà.
Chứng kiến vụ việc cũng đã bị thương. Tại hiện trường còn sót lại hai vỏ đạn và vết máu.
Cơ quan chức năng đã có mặt khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ.
Bốn nghi phạm chế tạo, tàng trữ vũ khí quân dụng và vật liệu nổ trái phép vừa bị công an tỉnh Vĩnh Long bắt giữ.
Sau khi tiếp nhận tin báo tố giác tội phạm của người dân tại nhà trọ Thiên Phúc.
Xã Phước Hậu, huyện Long Hồ có một nhóm thanh niên chế tạo, tàng trữ vũ khí quân dụng và vật liệu nổ.
Lực lượng công an tỉnh Vĩnh Long tiến hành kiểm tra phát hiện 4 đối tượng gồm Trần Quang Thái, Lê Duy Khải, Trần Thanh Phong và Lê Thành Quý.
Cùng chú tại tỉnh Vĩnh Long có cất giấu một khẩu súng ngắn tự chế, hai viên đạn, 37 vỏ đạn quân dụng và nhiều bộ phận kim loại dùng để chế tạo vũ khí.
Tại cơ quan công an, bốn đối tượng trên khai nhận các bộ phận bằng kim loại bị công an thu giữ là dùng để chế tạo súng ngắn nhằm mục đích giải trí.
Vào rạng sáng nay, Công an thành phố Cần Thơ đã kịp thời ngăn chặn hàng chục thanh niên với nhiều phương tiện xe gắn máy phân khối lớn tụ tập chuẩn bị đua xe.
Cổ vũ đua xe trái phép trên tuyến quốc lộ 91 thuộc phường Long Hưng, quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ.
Thời điểm trên, nhận được tin báo của người dân, phát hiện có nhóm thanh niên tụ tập với nhiều phương tiện xe gắn máy chuẩn bị đua xe và cổ vũ đua xe trái phép.
Công an thành phố Cần Thơ nhanh chóng đến hiện trường triển khai phương án vây bắt. Phát hiện có cảnh sát, một số thanh niên định rồ ga bỏ chạy nhưng đã bị bắt giữ.
Nhóm thanh niên gần 20 đối tượng đã được mời về cơ quan để làm việc.
Qua kiểm tra phát hiện có 11 trường hợp không có giấy phép lái xe, không có giấy đăng ký xe và chưa đủ tuổi điều khiển phương tiện.
Trong phần tiếp theo của chương trình, tỉnh Quảng Trị đầu tư xây dựng cầu dân sinh, bảo đảm người dân đi lại an toàn trong mùa mưa bão.
Liên Hợp Quốc bỏ phiếu bầu 18 thành viên mới của Hội đồng Nhân quyền.
Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay là ngày quốc tế phòng tránh và giảm nhẹ thiên tai.
Và đây cũng là một trong những vấn đề được Việt Nam đặc biệt quan tâm bởi chúng ta là một trong những quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề của thiên tai.
Với hơn 300 người chết và mất tích, thiệt hại khoảng 1,5% GDP.
Điều đáng lo ngại là theo bà Akiko Fuji.
Phó Giám đốc Quốc gia Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc UNDP tại Việt Nam.
Thì thiệt hại do thiên tai tại Việt Nam có thể tăng lên từ 3 đến 5% GDP vào năm 2030.
Theo báo cáo của Tổng cục Phòng chống thiên tai, từ đầu mùa lũ 2018 đến nay.
Đã có gần 1.550 ha lúa ở đồng bằng sông Cửu Long bị mất trắng, trong đó tình trạng sạt lở lan nhanh.
Đặc biệt trong những ngày gần đây, do ảnh hưởng từ lũ đầu nguồn kết hợp với kỳ triều cường.
Mực nước cao nhất đo được tại Mỹ Thuận là 2,07 mét.
Là 2,23 m, đều vượt số liệu lịch sử 40 năm qua, gây ngập cho nhiều vùng tại các tỉnh hạ nguồn sông Cửu Long.
Cũng như các tỉnh thành trong khu vực, hiện tại tỉnh An Giang vẫn đang cảnh giác cao độ.
Thực hiện nhiều biện pháp hỗ trợ người dân vùng lũ.
Ngoài ra, địa phương này đã tổ chức 400 tổ chốt cứu hộ cứu nạn.
Với 3.700 thành viên sẵn sàng ở những nơi sung yếu để bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị hiện tại có nhiều nơi giao thông cách trở bởi sông suối.
Sự đầu tư hạ tầng giao thông để phục vụ đi lại.
Trong thời gian qua, bằng nhiều nguồn vốn, tỉnh Quảng Trị đã triển khai một số công trình cầu dân sinh trên địa bàn.
Và hiện tại đang tiếp tục đẩy nhanh tiến độ một số công trình để cho người dân có thể đi lại an toàn trong mùa mưa bão.
Đây là cây cầu bắc qua suối La La ở thôn Bản Chùa, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Được đưa vào sử dụng vào cuối tháng 6 năm 2015.
Chấm dứt cảnh người dân thôn Bản Chùa phải vất vả trong lưu thông đi lại bao năm qua.
Đi rẫy đồ là khỏe hơn trước, không giống như ngày xưa mà khó khăn.
Chứ có cái cầu này như Đảng, Nhà nước cho rất mừng và rất là vui.
Không riêng chỉ Bản Chùa mà kể cả cả xã, bà con đều làm ăn trồng cây trồng rừng.
Nói chung mọi thứ đều qua cây cầu rất là thuận tiện cho bà con, nhất là về mùa đông.
Đến nay, tỉnh Quảng Trị được Tổng cục Đường bộ Việt Nam phê duyệt xây dựng 42 cầu cống.
Với tổng kinh phí.
Trên 137 tỷ đồng.
Trong đó 14 cầu cống đã hoàn thành, 15 cầu cống đang triển khai, còn lại đang mở thầu xây lắp.
Tập trung máy móc, thiết bị, nhân lực. Ngày mùng 6 tháng 2 năm 2019 là đơn vị hoàn thành nhanh hơn tiến độ trong hợp đồng là 3 tháng. Bước vào mùa mưa bão năm nay, hiện vẫn còn nhiều khu vực trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Hệ thống cầu xuống cấp, tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn.
Một số nơi, học sinh vẫn đang phải lội qua suối để đến trường.
Bộ Giao thông Vận tải, Tổng cục Đường bộ Việt Nam xem xét để phê duyệt những cái dự án còn lại của tỉnh Quảng Trị chưa được phê duyệt.
Để đảm bảo xây dựng trong 2019, 2020 để đảm bảo cái vấn đề đi lại cho người dân.
Quảng Trị là địa phương còn gặp nhiều khó khăn.
Chịu nhiều ảnh hưởng bởi thiên tai.
Việc đầu tư hệ thống hạ tầng giao thông cho các vùng cách trở là vấn đề cấp thiết.
Cần được quan tâm nhiều hơn trong thời gian tới.
Hà Nội hiện có rất nhiều hồ điều hòa nhằm tạo không khí trong lành cho thủ đô.
Tuy nhiên, nhiều hồ điều hòa lại đang bị ô nhiễm, mặt hồ nổi đầy váng cùng với rác thải.
Và người dân sống xung quanh hồ thì hàng ngày phải ngửi mùi hôi thối vô cùng khó chịu.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã đi tìm hiểu nguyên nhân dẫn đến tình trạng ô nhiễm.
Tại một số hồ điều hòa trên địa bàn thủ đô.
Mặt hồ nổi đủ các loại rác thải, cá chết, nổi váng xanh kèn đặc, dẫn đến tình trạng bốc mùi hôi thối.
Đây là thực trạng diễn ra tại một số hồ điều hòa tại Hà Nội.
Hồ điều hòa Đầm Hồng tại thuộc hai phường Khương Trung và Khương Đình, Thanh Xuân, Hà Nội.
Với kỳ vọng sẽ mang đến cảnh quan tươi đẹp, là địa điểm sạch, đẹp.
Dành cho người dân quanh khu vực đi bộ thư giãn hàng ngày.
Tuy nhiên, không những không đáp ứng được kỳ vọng mà trái ngược.
Hồ còn đem lại cho người dân những bất tiện bởi sự ô nhiễm từ nguồn nước trong hồ.
Cuộc sống người dân xung quanh đây hứng chịu mùi hôi thối suốt quãng thời gian dài.
Quang cảnh thì rất là đẹp rồi, gió thì rất là mát rồi, nhưng mỗi cái là mùi nó bốc lên thì đúng là ra đến đây thì ai cũng phải bịt mũi chạy. Những ngày nắng nóng ấy, nó bốc lên mùi rất là khó chịu. Người dân ở đây là ví dụ ban ngày đi làm mệt về rồi họ lại phải đi thuê nhà nghỉ.
Họ nghỉ, nhà khác họ nghỉ.
Nó không nghỉ ở đây được vì là nó mùi nó bốc, nó bay lên vào tận ở giữa ngõ luôn.
Không thể chịu được cái mùi nó cái mùi của nó thối kinh luôn.
Những ngày nó rời nóng thời tiết là nó.
Vấn đề hồ điều hòa bị ô nhiễm.
Phó giáo sư tiến sĩ Trương Mạnh Tiến, Chủ tịch Hội Kinh tế Môi trường Việt Nam cho biết.
Chức năng chính của hồ điều hòa là lá phổi cho đô thị.
Tuy nhiên, một số hồ điều hòa hiện nay lại không đáp ứng được chức năng này.
Chức năng điều hòa đã không đảm bảo được thì tại sao mà lại nhiều váng và nhiều các cái mùi hôi thối như vậy?
Bởi vì như tôi đã nói là ô nhiễm hữu cơ.
Đấy là hiện tượng phú dưỡng.
Chất hữu cơ tích lũy quá nhiều nó mới thối.
Chính vì thế cho nên là cái thối đấy là do xác của các cái vi sinh vật nó bị chết.
Tảo xanh rất nhiều là tảo độc đấy.
Thì cũng là thực chất nó là cái cơ thể sống.
Cho nên là khi chết nó cũng gây ra cái mùi đấy.
Bên cạnh đó, vấn đề nước thải từ việc sinh hoạt hay sản xuất kinh doanh chưa được xử lý qua hệ thống.
Được xả thẳng xuống hồ là một.
Trong những nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng các hồ điều hòa bị ô nhiễm.
Theo Phó Giáo sư Trương Mạnh Tiến, các hồ bị ô nhiễm chỉ thực hiện việc vớt rác nổi trên mặt nước.
Chỉ là giải pháp tạm thời và thủ công, không thể xử lý tận gốc được tình trạng bị ô nhiễm.
Để xử lý triệt để vấn đề ô nhiễm tại các hồ điều hòa, đầu tiên cần phải có hệ thống xử lý nước thải sinh hoạt.
Cũng như sản xuất trước khi dẫn vào hồ điều hòa, đồng thời tiến hành việc nạo vét hồ đúng cách.
phó giáo sư trương mạnh tiến công sách học hội đức dịch pháp học hồ
Là cần thiết khi mà hồ đã lắng đọng từ rất lâu rồi và những tầm trầm tích ở dưới đấy.
Lớp bùn ấy, nó cứ ngày càng dày lên thì một là tất cả những cái trầm tích bùn lắng ấy là bản thân nó đã là cái bùn mang ô nhiễm rồi.
Chúng ta làm thì phải hết sức chú ý về mặt công nghệ, về cách làm để làm sao mình duy trì cho được cái hệ sinh thái của cái hồ đấy.
Ta phải nghiên cứu trước, các nhà khoa học sẽ giúp cho mình là phân tích xem ở đấy có những cái hệ sinh thái gồm những động thực vật thủy sinh gì, cần phải bảo vệ như thế nào.
Sau đấy chúng ta làm theo đúng các yêu cầu thì nó sẽ giữ được cái nguyên trạng.